Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Hôm qua đã có cuộc hội đàm tại Bắc Kinh nhân chuyến thăm 2 ngày của người đứng đầu ngành ngoại giao Trung Quốc, ngành ngoại giao Mỹ tới Trung Quốc.
Cuộc hội đàm được đánh giá là tích cực và mang tính xây dựng.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định hai quan chức ngoại giao hàng đầu của Washington và Bắc Kinh.
Đã có cuộc hội đàm thẳng thắn, thực chất và mang tính xây dựng.
Tại cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Blinken đã nhấn mạnh tầm quan trọng của ngoại giao.
Và duy trì các kênh liên lạc mở về toàn bộ các vấn đề để giảm nguy cơ nhận thức và tính toán sai lầm.
Ngoại trưởng Mỹ cũng mời người đồng cấp Trung Quốc tới Washington để tiếp tục thảo luận.
Các quan chức ngoại giao khác của Mỹ cũng tiết lộ, hai vị ngoại trưởng đều bày tỏ mong muốn ổn định.
Mối quan hệ giữa hai cường quốc, ngăn chặn nguy cơ cạnh tranh dẫn đến xung đột.
Trong khi đó, truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin, Ngoại trưởng Tần Cương khẳng định cam kết của Bắc Kinh xây dựng quan hệ ổn định có thể.
Đoán và mang tính xây dựng với Washington. Ông Blinken là nhà ngoại giao cấp cao đầu tiên của Mỹ thăm Trung Quốc trong 5 năm qua.
Giới quan sát kỳ vọng chuyến thăm sẽ mở đường cho các cuộc gặp song phương khác trong những tháng tới.
Đây cũng được cho là tiền đề cho các cuộc gặp giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng thống Mỹ Joe Biden tại các hội nghị thượng đỉnh đa phương vào cuối năm.